Sáng ngày 27 tháng 8, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Tp Hcm đã tổ chức diễn đàn xuất khẩu 2019.
Với chủ đề Nâng cao hiệu quả xuất khẩu trong bối cảnh hội nhập và xu hướng kinh tế số.
Tại diễn đàn, các diễn giả trình bày về nhiều vấn đề liên quan và các giải pháp nâng cao hiệu quả xúc tiến xuất khẩu.
Như cần gắn kết mặt hàng xuất khẩu và thị trường, tận dụng cơ hội hội nhập kinh tế quốc tế.
Trọng tâm các thị trường Hoa Kỳ, Trung Quốc, các thị trường các quốc gia trong các hiệp định thương mại tự do.
Như CPTPP, ASEAN, EVFTA, Nhật Bản, Hàn Quốc, Chile.
Có 5 vấn đề các doanh nghiệp cần quan tâm trong các hiệp định thương mại FTA là lộ trình cắt giảm thuế.
Các rào cản phi thuế quan, quy tắc xuất xứ, sở hữu trí tuệ và mua sắm công.
Tp hcm sẽ đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ, tập trung vào 7 nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực và tiềm năng.
Và ba nhóm sản phẩm nông nghiệp chủ lực, các mặt hàng gỗ, sản phẩm từ gỗ.
Các thị trường châu Á, Mỹ và châu Âu là những thị trường tiềm năng cho hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam.